Với quyết tâm kiểm soát chặt chẽ, rà soát từng thôn làng, không để người dân qua lại biên giới trái phép.
Không để dịch bệnh COVID-19 lây lan vào nước ta, hai tỉnh Kon Tum và Điện Biên đã thiết lập hàng loạt các chốt chặn.
Được các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng quản lý dọc theo tuyến biên giới giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Với tuyến biên giới dài gần 300 km, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo 16 đồn biên phòng thành lập 58 chốt chặn.
Với hơn 400 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tại các chốt chặn, phối hợp chặt chẽ với các cấp.
Ngành để phòng chống COVID-19, bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới.
Đến nay đã có 657 công dân Việt Nam từ Lào về qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y và đã tiếp nhận đưa đi cách ly.
Ngoài phòng chống dịch, lực lượng bộ đội biên phòng còn quan tâm đến an ninh chủ quyền trên khu vực biên giới.
Và an ninh chính trị trong khu vực biên giới, đặc biệt là quản lý tốt chủ quyền lãnh thổ.
Quản lý hơn 455 km đường biên giới có nhiều đường mòn lối mở, địa hình phức tạp, thời tiết khí hậu khắc nghiệt.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên luôn xác định hoàn thành tốt nhiệm vụ quản lý, kiểm soát chặt chẽ biên giới.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý mọi trường hợp vượt biên, xuất nhập cảnh trái phép.
Bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh lúc này là nhiệm vụ hàng đầu trong cuộc chiến chống giặc Covid.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên duy trì 60 tổ chốt chặn trên hai tuyến biên giới.
Với sự tham gia của 325 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng bộ đội biên phòng, công an và dân quân địa phương.
Lực lượng này sẽ bám sát biên giới 24 trên 24 giờ để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép và bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.